Việc phát triển nhà ở xã hội cho người nghèo, người thu nhập thấp khu vực đô thị, công nhân khu công nghiệp.
Vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu, chưa đạt chỉ tiêu đã đề ra trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ thực tế này tại hội nghị trực tuyến về nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Hiện nay, nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân và người thu nhập thấp mới chỉ giải quyết được 28% nhu cầu.
Đây là một thực tế khiến cho người có thu nhập thấp chưa yên tâm để lao động sản xuất.
Hiện có hơn 1.500.000 công nhân chưa có nhà ở, đời sống khó khăn.
Thủ tướng nêu rõ, nhu cầu thì có nhiều, nhưng thực tế các bộ ngành địa phương chưa huy động được nhiều nguồn lực.
Để cùng nhà nước chăm lo cho nhà ở xã hội, nhất là nhà ở cho công nhân.
Nhiều địa phương thậm chí còn chưa có kế hoạch để triển khai, cho dù chính sách pháp luật đã.
Có. Chính sách pháp luật cơ bản đã có. Câu hỏi đặt ra là địa phương các đồng chí có làm không?
Có quyết tâm chính trị trong thường vụ tỉnh ủy, thành ủy, trong ủy ban nhân dân để triển khai cụ thể không?
Và các bộ ngành của Trung ương có đặt vấn đề nguồn lực cho phát triển này không?
Thủ tướng đề nghị cần phải bổ sung cơ chế chính sách tín dụng, thuế, bù lãi suất.
Để khai thác tối đa các nguồn lực tài chính dài hạn trong phát triển nhà ở xã hội.
Theo hướng tăng nguồn lực xã hội, giảm nguồn vốn nhà nước.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương và trung ương cần phải bổ sung chương trình phát triển nhà ở vào danh mục ưu tiên.
Các địa phương bổ sung từ và trung ương nữa, bổ sung chương trình phát triển nhà ở xã hội vào danh mục các chương trình ưu tiên.
Sử dụng vốn ngân sách trung ương tại quyết định số 40 của Thủ tướng Chính phủ.
Giao Bộ Kế hoạch Đầu tư nghiên cứu đề xuất báo cáo Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bổ sung nghị quyết số 1023 về việc ban hành các nguyên tắc, tiêu chí và định mức phân bổ vốn đầu tư.
Thủ tướng yêu cầu nhà ở cho người thu nhập thấp nhưng chất lượng không được thấp.
Bộ Xây dựng phải ban hành quy định về tiêu chuẩn nhà ở xã hội, nghiên cứu ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Giảm giá thành, đề xuất cơ chế giải pháp nguồn lực để giải quyết triệt để vấn đề nhà ở xã hội nói chung.
Cho 9 nhóm đối tượng cần đến nhà ở xã hội, đặc biệt là nhà ở.